Chương trình giao lưu hữu nghị biên giới Việt Nam Campuchia năm 2019 do Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tổ chức.
Dưới sự chỉ đạo của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã diễn ra tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Đây là chương trình được tổ chức định kỳ hàng năm với rất nhiều hoạt động mang ý nghĩa sâu sắc.
Nhằm tăng cường hiệu quả công tác bảo vệ biên giới và thắt chặt mối quan hệ đoàn kết.
Hữu nghị, hợp tác giữa các địa phương biên giới Việt Nam và Campuchia.
Trong 2 ngày diễn ra sự kiện tại huyện Tịnh Biên và thành phố Châu Đốc.
Có hơn 2.000 đại biểu và người dân đã tham dự, mỗi người đều mang trong mình một tình cảm riêng.
Nhưng tất cả đều có chung niềm tin về một mối quan hệ đoàn kết hữu nghị truyền thống.
Giữa Việt Nam và Campuchia sẽ luôn được giữ vững và ngày càng phát triển. Cái nhà văn hóa này của biên phòng cắt giữa tình hữu nghị Việt Nam Campuchia thì bà con rất phấn khởi rồi tình Campuchia và Việt Nam.
Thân mật giữa khóm ấp gần gũi nhau mà được tình tình tình cũng như nói chung là như tình làng nghĩa xóm. Tôi đại diện cho người dân và lãnh đạo địa phương của Vương quốc Campuchia xin cảm tạ.
Chúng tôi mong rằng sau những gì mà bộ đội Việt Nam đã giúp.
Nhân dân Campuchia sẽ có đời sống tốt hơn và luôn nhớ ơn bộ đội Việt Nam. Các hoạt động của giao lưu là hướng về là cái đoàn kết hữu nghị.
Để phấn đấu xây dựng một cái đường biên giới hòa bình, hợp tác cùng phát triển và xây dựng một cái đường biên giới Việt Nam Campuchia là.
Thực sự mẫu mực trong cái đường biên giới chung giữa Việt Nam với các nước.
Điểm nhấn của chương trình giao lưu năm nay là các hoạt động an sinh xã hội hướng đến người nghèo.
Với 1.100 suất thuốc và quà, 60 con bò giống, 30 suất học bổng được trao tặng cho người dân và học sinh.
Các tỉnh An Giang, Việt Nam, Tà Keo, Kandan, Campuchia, tổng giá trị gần 2 tỷ đồng.
Mình ở đây cũng mong sự kiện này diễn ra cho chòm xóm.
Chị em mình ở đây cũng thắt chặt hơn và tình cảm nó thấm thiết hơn.
Người dân mình hai bên cũng hợp tác vui vẻ và mà ngăn cùng phát triển.
Tôi hy vọng sau sự kiện này, lực lượng bảo vệ biên giới hai nước sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ hơn.
Trong giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội hai bên biên giới.
Đấu tranh phòng chống có hiệu quả các loại tội phạm.
Nhất là giữ gìn phát huy mối quan hệ đoàn kết, hữu nghị truyền thống tốt đẹp của hai nước.
Sự kiện này một lần nữa khẳng định quan điểm của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Đặc biệt là các lực lượng bảo vệ biên giới hai nước.
luôn mong muốn sự kiện này diễn ra cho trời ấm sớm
Dựng mối quan hệ hữu nghị hợp tác với các nước tiểu vùng sông Mekong nói chung.
Và Campuchia nói riêng, vì chủ quyền an ninh biên giới và vì cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân mỗi nước.